Sạt lở bờ biển do biến đổi khí hậu và tác động của thiên nhiên đang là mối nguy hại đối với các vựa lúa của đồng bằng sông Cửu Long.
Và khi mùa mưa bão ở Nam Bộ đang đến gần, cũng là lúc cuộc sống của người dân ở những điểm sạt lở được quan tâm hơn bao giờ hết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Anh Lê Văn Tươi đang dọn dẹp những vật dụng cuối cùng trước khi rời đi, bỏ lại ngôi nhà mà gia đình anh từng sinh sống hàng chục năm mới bị sóng biển đánh sập.
Ngôi nhà của anh hàng chục năm trước được dựng lên trên đất liền, nhưng nay chỉ còn là những cọc gỗ giữa cửa biển vòm xoáy mênh mông. Nhà đây mỗi lần ở Vàm Xoáy này, ấp trên đầu đông này nó lở ra mấy chục căn lận, lở từ từ tới đó luôn, lở hết mấy chục căn này, cũng tốn rất nhiều giờ.
5 năm trở lại đây.
Cửa Vòm Xoáy với hai ấp Kinh Đào Đông và Kinh Đào Tây là một trong những điểm sạt lở nghiêm trọng nhất ở Cà Mau.
Biển cứ tiến và làng cứ lùi mỗi năm gần 200 mét.
Thậm chí những bờ kè bê tông, những nền nhà kiên cố cũng đang dạn nứt, trôi từng mảng ra biển.
Trước thực trạng đó, xã Đất Mũi một mặt bố trí quỹ đất để người dân di rời, bảo toàn tính mạng, một mặt đầu tư làm kè, gia cố bờ biển để giữ đất.
Nhưng những nỗ lực này tới nay vẫn chưa mang lại hiệu quả đáng kể.
Nó bị sạt lở thì xã đó là có mà xin chủ trương ở trên đó là quy hoạch cái khu ở trong.
Dời vô thì hiện nay tụi tôi dời được 30 hộ, bên đây dời được 17 hộ, bên đó dời được 13 hộ.
Cái này thì giải pháp thì là xin ở trên đó là làm cái kè.
Nói chung là trên cũng có dự án rồi mà chắc có lẽ là chưa có cái nguồn kinh phí nó còn khó khăn.
Xã Đất Mũi có diện tích lên tới 15.000 hectare nhưng có tới 14.900 hectare là đất rừng đặc dụng bất khả xâm phạm.
Quỹ đất tái định cư cho những hộ dân vùng sạt lở rất hạn chế.
Trong khi đó, kinh phí làm kè.
Giữ đất vẫn chưa được cấp.
Và khi mùa mưa bão cũng là thời điểm sạt lở mạnh đang tới gần.
Người dân hai bên bờ Vàm Xoáy vẫn phải tiếp tục sống chung với hiểm họa.